Thưa quý vị, dịch bệnh Trung Quốc còn đang diễn biến phức tạp, ứng phó với tình hình dịch ở Thượng Hải.
Chính quyền đã ban hành chính sách cách ly đối với những trường hợp cần thiết.
Điều này tác động không nhỏ đến lĩnh vực kinh tế xã hội.
Nhiều thương gia, chuyên gia tài chính cố gắng vượt rào, thoát khỏi khu cách ly.
vì những hạn chế của dịch bệnh tại thành phố lớn nhất Trung Quốc này.
Các chuyên gia trong lĩnh vực tài chính ở Thượng Hải đang tìm cách quay trở lại Hồng Kông.
và các trung tâm nước ngoài khác chỉ sau một thời gian ngắn sinh sống và làm việc tại đây.
Vì các đợt phong tỏa COVID-19 khắc nghiệt đã làm ảnh hưởng đến triển vọng kinh doanh và cuộc sống hàng ngày của họ.
Hàng nghìn chủ ngân hàng, thương nhân, nhà đầu tư tại trung tâm tài chính của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Cảm thấy mình bị giam cầm trong nhà.
Thậm chí một số còn gặp rất nhiều khó khăn để đảm bảo thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác cho gia đình.
Các giám đốc điều hành ngành cho biết, đợt khóa cửa kéo dài 4 tuần.
Buộc hầu hết 26 triệu người của thành phố phải ở trong nhà, đã bắt đầu ảnh hưởng đến giao dịch tài chính trong tương lai.
Một số giao dịch phải tạm hoãn vì những nút thắt trong công tác hậu cần, theo một nguồn thạo tin.
Melvin Su, một nhà đầu tư cổ phần tư nhân chuyển đến Thượng Hải từ Hồng Kông vào cuối 2020 cho biết.
Những gì xảy ra ở Thượng Hải gây sốc cho hầu hết mọi người.
Ít ai có thể tưởng tượng được mọi thứ vượt ra xa tầm kiểm soát như vậy.
Xu hướng di cư này ảnh hưởng không nhỏ tới tham vọng trở thành trung tâm tài chính khu vực.
Là điểm đến lý tưởng cho nhiều ngân hàng đầu tư, công ty bảo hiểm, các quỹ quản lý tài sản.
Vốn xuất hiện ngày một nhiều tại thành phố này trong một vài năm trở lại đây.
Sau khi Trung Quốc mở cửa lĩnh vực tài chính.
Động thái tăng trưởng của ngành dẫn đến việc nhiều chủ ngân hàng thương nhân và quản lý quỹ.
Chuyển từ Hồng Kông và các trung tâm khác đến Thượng Hải để gần gũi hơn với khách hàng của họ.
Và có được kiến thức chuyên môn trong các lĩnh vực mới và các giao dịch lớn.
Những giấc mơ đó bây giờ dường như đang bị đe dọa.
Nhiều nhân sự ngành tài chính chia sẻ quan ngại sâu sắc về biện pháp phòng dịch cực đoan.
Tại Trung Quốc, Tan chia sẻ, sẽ không hay nếu như tình hình hiện tại kéo dài.
Các lệnh phong tỏa có thể được tái áp dụng nhiều lần và lần sau có thể sẽ dài.
Và nghiêm ngặt hơn lần trước. Một nhà quản lý quỹ tại Thượng Hải cho biết rằng.
Lệnh phong tỏa ít nhất là trong ngắn hạn, cơ bản làm thay đổi môi trường kinh doanh.
Tại thành phố này.
Quản lý nói, Thượng Hải là trung tâm tài chính công nghiệp lớn của Trung Quốc.
Vận hành như một cỗ máy, nhưng không có bất cứ sự thay đổi nào được đưa ra.
Nhằm giúp cỗ máy đó hoạt động một cách trơn tru, dù không ít người dân lên tiếng phàn nàn.
Trên mạng xã hội. Có thể thấy dù tình hình dịch bệnh còn nhiều điều đáng lo ngại.
Thế nhưng chính quyền thành phố đang cố gắng làm mọi cách để ổn định cuộc sống cho người dân.
Vì thế điều cần làm của những người dân tại đây chính là giữ vững tâm lý.
phối hợp cùng chính quyền để đẩy lùi dịch bệnh